Để có tiền tiêu xài cá nhân, một đối tượng ở xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã cướp giật tài sản của một người phụ nữ tại xã Phú Thành A, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Sau 20 giờ gây án, đối tượng đã bị bắt giữ.
Đối tượng là Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 2001, quê huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Trên người đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ hai vòng đeo tay vàng, 10 triệu 900 nghìn đồng.
Trong đó 900.000 đồng là tiền bán hai sợi dây chuyền mà đối tượng cướp được cùng một xe mô tô.
Sơn khai nhận phát hiện một phụ nữ sơ hở đã áp sát rồi giật túi xách của nạn nhân, sau đó tẩu thoát.